Tòa án Nhân dân tối cao đã tổ chức họp báo công bố tình hình hoạt động của các tòa án trong 10 tháng đầu năm 2000.
Cũng như thông tin báo chí về nhiều vấn đề báo chí quan tâm.
Trong đó có vấn đề hướng dẫn quy định có lợi cho người phạm tội theo Bộ Luật Hình sự 2015.
Tại cuộc họp, đại diện Tòa án Nhân dân tối cao cho hay hiện 5 vấn đề vướng mắc chính đã được trình Hội đồng thẩm phán xem xét quyết định.
Trước khi chuyển lên Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Các vướng mắc còn lại trong thực tiễn xét xử sẽ được giải quyết nhanh chóng trong thời gian tới.
Tòa án nhân dân tối cao đã ban hành công văn hướng dẫn nghiệp vụ xét xử số 276.
Trong đó kèm theo danh mục những quy định có lợi cho bị can, bị cáo.
Nhằm giúp các thẩm phán nhận diện những quy định trong Bộ luật Hình sự Yêu cầu tòa
Căn cứ vào đó, các thẩm phán sẽ phải có trách nhiệm nghiên cứu để bảo đảm áp dụng vừa có lợi cho bị can, bị cáo, vừa không bỏ lọt tội phạm.
Tòa án nhân dân tối cao hiện chỉ ban hành hướng dẫn áp dụng dưới dạng công văn.
Chứ không phải là nghị quyết của hội đồng thẩm phán, nhằm bảo đảm đúng quy trình của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Và đáp ứng yêu cầu của thực tiễn công tác xét xử của các tòa án.
Cũng tại buổi họp sáng nay, Tòa án Nhân dân tối cao cũng công bố trang phục xét xử mới của thẩm phán các cấp.
Dự kiến sẽ thí điểm từ tháng 10 năm 2016.